Đã xâm phạm đến lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân được pháp luật bảo vệ, gây ảnh hưởng xấu đến trật tự trị an.